Trận sạt lở khiến 18 người thiệt mạng trong đợt mưa lũ vừa qua tại Hòa Bình chính là điển hình của loại hình thiên tai này.
Nhưng câu hỏi đặt ra là chúng ta có thể làm gì để tránh được những thảm họa như ở xóm Khanh hay không?
Xóm Khanh, Tân Lạc, Hòa Bình trước ngày 11 tháng 10.
Mất cảnh giác, liệu có phải đây chính là nguyên nhân dẫn tới thiên tai trở thành thảm họa ở xóm Khanh?
Ở những cái vách có nước chảy thường xuyên như vậy thì cái vật chất của nó là một cái.
Chúng tôi trong khoa học gọi là cái chất liệu travertine thì nó cũng không được chắc khỏe như là đá vôi.
Cho nên là nếu mà cái dòng chảy mà nó mạnh quá thì nó sẽ đến một lúc nào đó thì nó sẽ gây ra cái sự cố sượt lở.
Con trâu bò, hàng chục con lợn và hàng trăm con da cầm cùng cánh đồng lúa đang chờ thu hoạch bị vùi lấp bởi hàng trăm tấn đất đá.
Mét là quãng đường di chuyển của hàng trăm tấn đất đá này từ điểm sạt lở đầu tiên tới điểm dừng chân của nó.
Xóm Khanh đã trở thành cái tên ám ảnh đối với tất cả chúng ta.
Sau một tiếng nổ lớn giữa đêm khuya, 18 người đang say giấc đã nằm dưới hàng trăm tấn đất đá chỉ trong tích tắc.
Trước khi xảy ra vụ sạt lở, người dân xung quanh đã nghe từ dòng thác và núi những âm thanh của động đất.
Nhưng những dấu hiệu này đã bị bỏ qua.
Cảnh báo lũ quét sạt lở cũng đã được các nhà khoa học khí tượng đưa ra cho tỉnh Hòa Bình trong ngày 10 tháng 10.
Nhưng dường như người dân cũng không cho rằng điều đó ảnh hưởng tới vị trí họ đang sinh sống.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Tân Văn cho biết, địa hình kết cấu của xóm Khanh trước khi xảy ra thảm họa cho thấy.
Cách đây vài chục năm hoặc có thể lâu hơn, xóm Khanh đã từng có một trận sạt lở khác diễn ra.
Sau một thời gian, các hệ thực vật cây cối mọc lên đã che lấp vết sạt lở.
Đó, người dân với tập quán sinh sống bên cạnh các dòng chảy cho tiện nước sinh hoạt đã vô tình trở thành nạn nhân của sạt lở. Có vẻ như là cứ thấy độ khoảng một vài năm, một vài chục năm không xảy ra cái gì là mình yên tâm, mình mất cảnh giác. Thế nhưng mà ở đây thì chúng tôi thấy rằng là trong cái bối cảnh mà nó biến động như bây giờ, rồi là những cái hoạt động nhân sinh của mình càng ngày càng sôi động, thì mình phải ý thức được rằng là những cái nơi mà.
Những nơi người dân tưởng là an toàn tiện lợi cho cuộc sống như cạnh các dòng chảy nay đã trở nên không còn an toàn nữa.
Đó là cảnh báo được các nhà khoa học đưa ra sau thảm họa.
Công tác dự báo thời tiết, dự báo sạt lở đã và đang được các nhà khoa học khí tượng thủy văn, khoa học địa chất của Việt Nam tiến hành một cách nghiêm túc với mong muốn.
Sạt lở đất và lũ quét được tích hợp vào quy hoạch phát triển kinh tế xã hội của các địa phương.
Có như vậy thiệt hại về người và của mới giảm đi khi thiên tai xảy ra.
Ngay sau thảm họa, các cán bộ nghiên cứu của Viện Khoa học Địa chất Khoáng sản đã lên đường tới xóm Khanh để thu thập tin dữ liệu về địa chất.
Để tiếp tục tích hợp vào bản đồ dự báo sạt lở đang nằm trong đề án trượt lở quốc gia đang được viện tiến hành.
Anh Phạm Văn Sơn và anh Nguyễn Văn Thái là cán bộ Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản vừa nhận nhiệm vụ khảo sát địa chất xóm Khanh sau thảm họa.
Chúng tôi năm nay sẽ thực hiện là khảo sát, là thu thập thông tin trượt lở trong địa bàn 20 xã trọng điểm về trượt lở đất đá.
Sau cái cơn bão vừa rồi thì chúng tôi đang chuẩn bị là tiến hành đi thực địa để cập nhật tiếp.
Bổ sung thông tin.
Chúng ta có bản đồ lũ quét, bản đồ sạt lở đất, vậy tại sao thiệt hại về người vẫn tiếp tục diễn ra?
Phải chăng giữa việc có bản đồ tích hợp dữ liệu thường xuyên cập nhật và việc ứng dụng bản đồ đó vào hoạt động phòng chống thiên tai triển khai còn khoảng cách?
Cứ mỗi một năm có những cái thay đổi về hiện trạng trượt lở thì lại được cập nhật tiếp, cho nên là cái mức độ tin cậy là khá cao.
Tôi nghĩ rằng là nó ít nhất là nó cũng phải được 60-70%. Chỉ có một cái vấn đề tức là gì?
Các cái cấp chính quyền ấy, họ có dễ đọc, dễ tiếp thu cái bản đồ đó không thì đấy là một cái chuyện khác và nó là một cái chuyện nó tương đối dài hơn.
Hiện nay, điều trăn trở của các nhà khoa học đó là trong công tác quy hoạch phát triển kinh tế xã hội của địa phương, yếu tố thiên tai chưa được đánh giá một cách đầy đủ và khoa học.
Chúng tôi nghĩ rằng là rất nên quy định là quy định rõ trong luật hay chẳng hạn những cái dự án phát triển kinh tế xã hội này thì rất nên.
Ai cũng được, cơ quan nào xem cũng được, thế nhưng mà rất nên là đánh giá cái mức độ an toàn của cái dự án đó trước các cái dạng thiên tai.
Song song với việc nghiên cứu, các nhà khoa học cũng đã đưa ra bộ tài liệu hướng dẫn phục vụ quản lý tai biến địa chất dựa vào cộng đồng.
Tài liệu này dường như mới đến được tới các cấp chính quyền nhưng chưa tới tận tay người dân.
Các tài liệu chuyển giao về địa phương của chúng tôi bao gồm các kỹ năng phòng chống.
Và ứng phó với thiên tai sạt lở đất đá. Những tài liệu này mới chỉ đưa đến tới chính quyền địa phương và một số đại diện cho những cái tổ thôn tổ ở địa phương thôi.
Còn tới trực tiếp những người dân trong cộng đồng thì chưa đến.
Trước mắt để hạn chế tối đa thiệt hại, các nhà khoa học cũng đưa ra các cách thức thay đổi trong tập tục sinh sống của bà con.
Đặc biệt là bà con sống ở vùng núi cao, việc tiếp cận với thông tin còn nhiều hạn chế.
Cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt đã nói, tức là một gia đình có đôi nơi để sống.
Một chốn đôi quê, tức là người ta có thể có cả những nơi để lên nương để làm hoặc là tránh khỏi cái nơi nguy hiểm.
Và sau đến hết cái thời kỳ nguy hiểm rồi thì lại phải về đấy sống một thời gian rất dài.
Nên chăng là bây giờ phải thay đổi cái cách sống.
Trước hết là mình phải đặt cái vấn đề an toàn cho mình lên trước.
Mình xây nhà xây cửa lên ở những cái chỗ đất cao, cách xa dòng chảy.
Thì lúc sinh hoạt nó có bất tiện đi một chút, thế nhưng mà nó rất là an toàn.
Còn ruộng với nương các thứ thì để xuống ở gần dòng chảy.
Một đất nước được đánh giá là một trong 7 quốc gia chịu ảnh hưởng mạnh mẽ của biến đổi khí hậu toàn cầu như Việt Nam.
Cần có chiến lược lâu dài để giảm thiểu thiệt hại.
Đưa yếu tố đối mặt với thiên tai thành yếu tố quan trọng trong quy hoạch phát triển kinh tế xã hội của các địa phương.
Mới chính là cách mà Việt Nam cần áp dụng để thiên tai không trở thành thảm họa.